Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín.
Thành phố Hà Nội đã phối hợp với các phòng chức năng xác định được nghi can trong vụ giết người cướp tài sản.
Mà nạn nhân là sinh viên trường Học viện Ngân hàng mất tích cách đây 4 ngày.
Trước đó vào khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 10, Công an huyện Thường Tín nhận được đơn trình báo của chị Thuận.
Ở xã Nguyễn Trãi, huyện Thường Tín về việc con gái chị là cháu Trần Thúy Hiền sinh năm hai nghìn.
Mất tích từ tối ngày 23 tháng 10. Sau khi tiếp nhận đơn trình báo, cơ quan điều tra đã xác định nghi can chính.
Là Nguyễn Xuân Trung sinh năm 1985 ở xã Văn Phú, huyện Thường Tín và Nguyễn Văn Quân sinh năm 1983.
Trú tại xã Quất Động, huyện Thường Tín, đều là những đối tượng nghiện ma túy.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận rủ Quân đi trộm cắp tài sản.
Trung trông thấy nạn nhân Hiền đang đứng gần bờ sông Nhuệ nghe điện thoại di động.
Ngay lúc này đối tượng đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Trung đã bàn bạc với Quân việc cướp điện thoại của nữ sinh rồi đẩy nạn nhân xuống sông để thực hiện đến cùng hành vi tàn ác.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngồi vắt vẻo trên lan can của tầng 17 rồi múa hát khiến cho nhiều người đi đường hoảng sợ.
Đó là vụ việc vừa xảy ra sáng nay tại tòa nhà cao tầng trên đường Lê Đức Thọ, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau gần 3 giờ đồng hồ áp dụng mọi biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy đã đưa được nam thanh niên khỏi vị trí nguy hiểm.
Theo các nhân chứng cho biết, khoảng 9 giờ sáng ngày 27 tháng 10.
Nhiều người đi đường phát hiện một nam thanh niên leo ra lan can của một tòa nhà cao tầng.
Ngồi ở ô văng và liên tục múa hát. Lo sợ nam thanh niên này có thể mất kiểm soát và nhảy từ trên cao xuống.
Người dân đã thông báo cho cơ quan chức năng.
Tất cả là các lực lượng công an nhân dân này mới này các đội giải cứu đến này rất là tinh thần cao.
Để giải cứu cho cháu được điều đó là tốt nhất.
Theo quan điểm của tôi, tất cả là với cái trách nhiệm cao nhất của công an phường, công an thành phố và công an quận.
Đã rất kịp thời và để đến mà để giải quyết công việc và cứu nạn cứu hộ cho cái cháu đấy và gia đình.
Và đồng thời cũng là làm cái công tác tất cả mọi vấn đề về an ninh trật tự ở đây là rất tốt.
Làm sao để mà có một cái góc độ mà giải cứu cho cháu ở góc độ an toàn nhất mà thành công nhất.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy đã áp dụng mọi biện pháp cứu nạn.
Một mặt tiếp cận vị trí nam thanh niên, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng tình huống người này nhảy xuống.
Phải đến gần 12 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng mới thuyết phục thành công và đưa anh ta rời khỏi vị trí nguy hiểm.
Tâm lý của cháu là hay cười, mới xuất hiện là ba hôm nay là cười, cười nói một mình.
Không tập trung vào công việc.
Ai nói gì cũng không ý.
Tâm thần nó cũng không được như người bình thường.
Vừa tối qua cháu nó lên dại dột, cháu lên tầng cao như thế thì nhờ các anh công an đã hộ cứu hộ đã đưa cháu về an toàn.
Gia đình xin chân thành cảm ơn ạ.
Tự nhiên hôm nay thì thấy gọi điện cho em bảo về đây khuyên em nào thì em cũng giật cả mình luôn.
Không biết là em thế nào.
Em thay mặt gia đình thì cảm ơn phía công an đã giúp cho em trở về an toàn.
Sự vào cuộc nhanh chóng của lực lượng chức năng cũng như sự phối hợp của gia đình đã kịp thời đảm bảo an toàn cho thanh niên này.
Qua làm việc với cơ quan công an, được biết thanh niên trên là Nguyễn Quốc Anh, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại Thanh Hà, Nam Sơn, Sóc Sơn, Hà Nội.
Quốc Anh có dấu hiệu bị trầm cảm.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến đường dây đánh bạc bằng hình thức mua số lô số đề qua mạng internet với số tiền giao dịch lên đến hàng chục tỷ đồng mỗi ngày.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đồng thời khám xét khẩn cấp chỗ ở đối với 4 đối tượng đang lưu trú, đang thường trú tại thành phố Hà Giang về hành vi đánh bạc.
Các đối tượng bị bắt gồm Phạm Văn Nam, Trần Duy Hưng, Đỗ Thị Mỹ Lệ và Bùi Thị Dung.
Liên quan đến vụ án này, trước đó vào ngày 21 tháng 10, cơ quan công an đã bắt 7 đối tượng.
Như vậy, tính đến thời điểm này, cơ quan công an đã tạm giữ hình sự 11 đối tượng có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Hà Giang và tỉnh Vĩnh Phúc.
Thu giữ nhiều vật chứng liên quan đến hành vi đánh bạc. Vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra.